Khoảng 11 h 30 phút ngày hôm nay 23 tháng 2, một vụ tai nạn đường sắt Bắc Nam xảy ra tại phường Vinh Tân.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, khiến tài xế xe tải tử vong tại chỗ.
Đây là chiếc tàu hàng đang lưu thông hướng Nam Bắc.
Khi đến thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An thì bất ngờ đâm vào chiếc xe tải chở đất.
Mang biển kiểm soát 37C 01721 đang cố tình băng qua đường sắt.
Khiến tài xế rơi ra khỏi cabin và tử vong.
Nhận được tin báo, cơ quan chức năng đã tới khám nghiệm hiện trường, lập biên bản sự việc.
Đến khoảng 13 giờ cùng ngày, hiện trường vụ tai nạn được giải tỏa.
Tuyến đường sắt Bắc Nam đã được thông tuyến trở lại.